Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng nay mùng 2 tháng 11, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà số 103 đường Nguyễn Đình Chiểu, tổ 1, khóm 4, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, khiến hai người tử vong.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy An Giang điều hai xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ phối hợp với lực lượng tại chỗ dập lửa.
Sau gần 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt, không cháy lan sang các nhà kế bên.
Lực lượng chữa cháy đã phá cửa kịp thời cứu ông Lâm Tuyền Dân sinh năm 1958, còn chị Thái Cẩm Châu sinh năm 1984, cháu ông Dân và con gái là Thái Bảo Trân sinh năm 2012 phát hiện tử vong.
Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Lê Hoàng Bảo về tội cố ý gây thương tích.
Theo đó, Bảo dùng dao chém anh Nguyễn Việt Nhẫn sinh năm 1982 gây thương tật 12%. Anh Nhẫn có đơn yêu cầu xử lý hình sự đối với Nguyễn Lê Hoàng Bảo.
Tại cơ quan điều tra, Bảo khai làm bốc vác trái cây trong bến hàng do.
tại cơ quan điều tra anh nhẫn đã đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thơi tích
tại cơ quan điều tra anh nhẫn đã đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về tội cố ý gây thương tật mười hai anh nhẫn có đưa ra một bản tin về t
Thượng tọa Thích Nhật Từ, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.
Tại phiên sơ thẩm, ông Lê Tùng Vân bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa tuyên phạt 5 năm tù.
Năm bị cáo còn lại cũng phải lãnh từ 3 đến 4 năm tù giam cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Một nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen với số tiền cho vay trên 36 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên triệt phá.
Ba đối tượng bị khởi tố về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng khai nhận cho vay cầm đồ theo hình thức vay tín chấp trả lãi ngày và vay bốc bắt họ.
Lãi suất cho vay giao động từ 1.000 đến 6.000 đồng một triệu một ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có 4.677 hợp đồng được thực hiện với hơn 2.700 khách hàng.
Tổng số tiền đã cho vay là 36 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét.
Khẩn cấp 5 địa điểm, cơ quan công an phát hiện tạm giữ một bộ máy tính để bàn.
Một máy tính bảng, 4 điện thoại di động, 2.183 giấy vay tiền cùng nhiều giấy tờ liên quan khác.
Tiến hành đột kích kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke Galaxy ở xã Ninh Quang, thị xã Ninh Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an thị xã Ninh Hòa.
Đã phát hiện 43 người dương tính với chất ma túy.
tại chỗ các tổ công tác đã phát hiện bốn mươi ba người dưng tính với chất ma túy
Công tác phát hiện nhiều loại ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, có 43 trên 44 người dương tính với các chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, một số đối tượng thuê phòng hát tại các cơ sở karaoke.
Để tổ chức hát, vui chơi giải trí và sử dụng trái phép chất ma túy gây bức xúc lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Qua công tác nắm tình hình và triển khai phương án đấu tranh triệt xóa.
Công an tỉnh Quảng Bình triệt xóa nhiều tụ điểm nhức nhối trên địa bàn.
Nhiều đối tượng đã bị bắt giữ, khởi tố và xử lý hình sự liên quan đến hoạt động tổ chức.
Chứa chấp, cưỡng bức, lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy. 42.
Đối tượng bị cơ quan công an Quảng Bình bắt giữ tại cơ sở kinh doanh karaoke Thiên Đường 2.
Trên địa bàn thành phố Đồng Hới vào đầu tháng 9 năm 2000.
Vì liên quan đến việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, cơ sở kinh doanh karaoke này có 28 phòng hát.
Khách đến đây hay tổ chức sử dụng ma túy và bay lắc.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện 39 đối tượng đang có hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy để bay lắc cùng nhiều bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và một số thuốc dạng viên, một số tinh thể màu trắng mà các đối tượng khai nhận.
Là ma túy tổng hợp dạng ketamin.
Tâm lý là bây giờ là tuổi trẻ nó thể hiện sự sành điệu, nhận thức chưa đủ, chưa chín chắn về cái tác hại của các cái loại ma túy.
Hiện tại do đó là thường thì rủ rê lợi dụng các cái buổi tiệc sinh nhật hoặc là các cái dịp sau những buổi ăn nhậu vui chơi thì.
Vào các địa điểm karaoke, nhà hàng, khách sạn, quán bar để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo Công an tỉnh Quảng Bình.
các đối tượng hoạt động của cơ quan điều tra này cũng là một trong những giới thiệu
hoạt động phạm tội về ma túy ngày càng tinh vi xảo quyệt nhằm qua mất lực lượng chức năng
Điểm đến của các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy thường là các cơ sở kinh doanh karaoke.
Lợi dụng việc người thuê phòng hát karaoke có thể tự do sử dụng các phòng đã thuê.
Có trang bị đèn sân khấu mờ ảo, có hệ thống loa công suất lớn.
Nhiều đối tượng đã tổ chức sử dụng ma túy ngay trong các phòng hát.
Các cái cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm ấy thì có những số là họ nhận thức.
Chưa đến nơi đến chốn về cái vấn đề tác hại để khi mà để tổ chức hoặc là để cho mượn sử dụng cái cơ sở.
Mình đang kinh doanh đó để các đối tượng vào để sử dụng trái phép chất ma túy.
Các cái chủ cơ sở kinh doanh đó là họ đều biết được là các đối tượng vào đó để thuê vào để mục đích làm gì.
Nhiều khi họ chỉ nghĩ đến cái lợi nhuận tức thời nhưng họ không biết được.
Họ không ý thức được cái hệ lụy nó kèm theo trong cái hành vi của mình.
Và những cái đó là vô tình là như tiếp tay để cho các cái đối tượng vào để sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vì những lợi nhuận do hoạt động kinh doanh mang lại.
Nhiều chủ cơ sở karaoke đã trực tiếp hoặc gián tiếp làm ngơ các hoạt động phạm tội về ma túy.
Để đấu tranh triệt xóa tệ nạn này một cách hiệu quả.
Ngoài việc thường xuyên kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi, đối tượng vi phạm.
Thì những người có trách nhiệm trong quản lý điều hành hoạt động của quán karaoke.
Cần nâng cao ý thức trách nhiệm trong hoạt động kinh doanh.
Đừng vì lợi nhuận trước mắt mà vi phạm pháp luật.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự 5 đối tượng.
Gồm Phạm Văn Thịnh 26 tuổi, Nguyễn Minh Phúc 31 tuổi, Trần Thị Dành 32 tuổi.
Lê Văn Tính, 33 tuổi và Vạn Thị Kim Diệu, 29 tuổi để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trong đó đối tượng Phạm Văn Thịnh còn bị điều tra về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí và ma túy.
Trước đó, năm đối tượng trên bị bắt quả tang đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức bầu cua.
Tại một quán cà phê trên địa bàn xã Thạnh Phú.
Tăng vật thu giữ một bộ lắc bầu cua và gần 11 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Khám xét khẩn cấp nhà của Phạm Văn Thịnh, cơ quan công an phát hiện thu giữ một khẩu súng.
Hình dáng giống khẩu súng rulo màu đen cùng 9 viên đạn và 7 gói ni lông màu trắng.
nghi là ma túy đá.
Thịnh khai nhận số ma túy trên mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở thành phố Biên Hòa.
Với giá là 5 triệu 100 nghìn đồng về để sử dụng, còn khẩu súng mua với giá 2 triệu 300 nghìn đồng.
Của một đối tượng tên Dũng Gia Lô trên mạng về để cất giấu phòng thân.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại số 7/17/322 Tô Hiệu.
Phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá, xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Phạm Văn Thiện, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 21 trên 22, ngõ Dốc, khu 3, thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
đối tượng này cao một m bảy mươi năm
1m75 và có nốt ruồi trên sống mũi cách đầu mắt trái 2 cm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý.
Nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.